Tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ, công ty cổ phần dịch vụ vận chuyển thế giới vừa chính thức đưa vào hoạt động đường bay thẳng Cần Thơ Bangkok, Thái Lan.
Theo đó, phía công ty cổ phần dịch vụ vận chuyển thế giới hợp tác với các công ty du lịch trong nước khai thác đường bay Cần Thơ Bangkok theo hình thức thuê chuyến.
Chuyến bay thẳng từ Cần Thơ đi Bangkok sẽ bắt đầu lúc 9 giờ 05 phút và đến Bangkok lúc 10 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Từ Bangkok máy bay cất cánh lúc 7 giờ sáng và về đến Cần Thơ lúc 8 giờ 25 phút sáng.
Dự kiến thời gian bay từ Cần Thơ đi Bangkok là 1 tiếng 25 phút.
Sau 3 tháng đường bay thẳng Cần Thơ Bangkok đi vào vận hành ổn định.
Thì phía công ty cổ phần dịch vụ vận chuyển thế giới sẽ tiếp tục nghiên cứu hoạt động tiếp đường bay Cần Thơ đến Thái Lan đến hết năm 2018 và sẽ có kế hoạch cho năm 2019.